Tại Hà Nội, Đại sứ quán Tây Ban Nha tại Việt Nam đã phối hợp cùng Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam tổ chức triển lãm ảnh mang tên Happy Streets. 38.
Bức ảnh ý nghĩa về Việt Nam được chọn lựa từ ấn phẩm sách ảnh cùng tên của kiến trúc sư Salvador Pérez Arroyo.
Đã giới thiệu đến công chúng yêu nhiếp ảnh về cuộc sống hiện đại của Việt Nam.
Thông qua những bức ảnh đen trắng về các không gian công cộng trên khắp các thành phố của Việt Nam.
Thông qua những hình ảnh vui tươi và đong đầy cảm xúc đã truyền đi thông điệp tích cực về cuộc sống và văn hóa của Việt Nam hiện đại.
Để bảo đảm an toàn trong mùa dịch, những người đến triển lãm được khuyến cáo đeo khẩu trang.
Và sử dụng dung dịch nước sát khuẩn cũng như giữ khoảng cách an toàn.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 16 tháng 8.